Ngay sau khi Quốc hội bấm nút thông qua dự thảo nghị quyết về tổ chức chính quyền đô thị tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bên lề hành lang Quốc hội, nhiều đại biểu nhấn mạnh sự cần thiết về việc thực hiện tổ chức chính quyền đô thị tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tôi cho rằng là có một cái nghị quyết riêng là rất đúng trong cái điều kiện hiện nay.
Tôi đồng tình là cái nghị quyết này không có thí điểm, bởi vì chính quyền Thành phố Hồ Chí Minh người ta đã thí điểm.
Giai đoạn 2011 2016 người ta đã tổng kết và đã có hiệu quả.
Luật tổ chức chính quyền địa phương sửa đổi cho phép Quốc hội có thể quy định những cái mô hình địa phương đặc thù như Thành phố Hồ Chí Minh.
Chúng ta hoàn toàn tin rằng sau khi nghị quyết thông qua thì thành phố Hồ Chí Minh có công cụ pháp lý để điều hành. Thành.
Phố Hồ Chí Minh là một trong 10 địa phương đã thực hiện thí điểm không tổ chức hội đồng nhân dân quận, huyện, phường.
Theo nghị quyết số 26 2008 QH12.
Của Quốc hội. Các đại biểu cho rằng nghị quyết đã được thông qua, vấn đề còn lại là bố trí con người lãnh đạo điều hành các cấp chính quyền như thế nào.
Để tương xứng với cơ chế chính sách, nhất là bảo đảm quyền dân chủ của người dân khi thực hiện mô hình chính quyền đô thị tại thành phố Hồ Chí Minh.